Vị phụ huynh cho hay. Riêng với chị T, chị chọn cách đối diện với vấn đề và nhắc nhở các con học cách bảo vệ bản thân từ vụ việc đau lòng. Tôi không giấu con, tôi chỉ nói với con về vấn đề này bởi nó có thể xảy ra với bất kỳ ai. Ví dụ, ai đánh con, hoặc con thấy bạn nào có dấu hiệu bị cố ý gây tổn thương, con phải báo mẹ và cô giáo.
Nhắc con như vậy vì tôi sợ điều tương tự sẽ xảy ra với con mình.
Khi tôi nói quá nhiều thì con tỏ ra sợ hãi.
Rõ ràng điều đó có ảnh hưởng tâm lý rất lớn đến các con, chị Tê nói.
Bên cạnh đó, hiệu trưởng trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, tp Hcm, nơi cháu A theo học.
Cũng có những chia sẻ xung quanh vụ cháu A bị dì ghẻ trút đòn roi đến tử vong.
Cô Trần Thị Thu Hương.
Hiệu trưởng trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, tp Hcm cho biết.
Ngày 22 tháng 12, A vẫn học online bình thường.
Nhưng ngày 23 tháng 12, giáo viên chủ nhiệm báo không thấy cháu lên học.
Trường đã gọi điện cho bố và dì ghẻ của cháu nhưng không liên lạc được.
Sau đó trường quyết định đến địa chỉ mà gia đình đăng ký với trường từ lớp 1 ở quận 1.
Thì được biết cháu không ở địa chỉ này mà sống cùng với cha ở trung cư quận Bình Thạnh.
Và khi đó mới biết cháu đã mất.
Tôi sốc nặng khi biết tin A mất.
Và càng không thể chịu nổi, không thể tin nổi.
Khi biết cháu bị chút đòn roi đến bầm tím khắp người.
Rồi ra đi, không thể cầm lòng nổi.
Cô Hương buồn bã nói.
Theo cô Hương, qua tìm hiểu và trao đổi với giáo viên chủ nhiệm của A.
Cháu là học sinh rất ngoan, dễ thương, có ý thức trong học tập.
Luôn làm bài tập đầy đủ, biết giúp đỡ thầy cô bạn bè.
Nói chung cháu không có gì khiến thầy cô phải phàn nàn phiền lòng.
Tại cơ quan điều tra, dì ghẻ Võ Nguyễn Quỳnh Trang khai nhận.
Do bực tức việc cháu A chậm hiểu bài học nên đã lớn tiếng la mắng.
Và dùng cây gỗ tác động vật lý, dùng chân đá vào mông của cháu A.
Nói về chi tiết này, cô Hương cho hay theo đánh giá của trường.
A tham gia các buổi học online và trực tuyến đầy đủ và không nghỉ buổi nào.
A vẫn hiểu bài, tiếp thu tốt chứ không phải là học sinh chậm hiểu.
Ở lớp 2, cháu còn nhận được giấy khen hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ học tập và rèn luyện.
Lớp 1 thì chưa có đòi hỏi nhiều về kết quả học tập.
Lớp 3 thì chưa hết năm học để đánh giá.
Nhìn chung A là học sinh nắm bài tốt chứ không phải là chậm hiểu, kém cỏi.
Để khiến phụ huynh phải bực tức mà ra tay tàn độc đến như vậy, cô Hương nói.
Nói về việc trong quá trình theo dõi học tập, nhà trường có phát hiện gì bất thường từ A không?
Cô Hương cho hay, ở những năm trước, lớp 1 và lớp 2.
Thầy cô thấy A học tập và vui chơi bình thường như những học sinh khác.
Không có biểu hiện dấu hiệu gì bị tác động vật lý, dọa nạt hay lo sợ.
Bắt đầu từ lớp 3 cháu A học online.
Trực tuyến theo chương trình chung của nhà trường và chỉ đạo của thành phố.
Việc học trực tuyến đông học sinh nên các thầy cô giáo chỉ nhìn thấy mặt các học sinh qua màn hình.
Khó có thể phát hiện có gì đó bất thường hay thương tích của các học sinh.
Tuy nhiên, về mặt tâm lý hay tính cách khi học online.
Cô giáo cũng không phát hiện A có dấu hiệu hay biểu hiện bất thường.
Trao đổi với ba cô giáo chủ nhiệm lớp 1 đến lớp 3.
Các cô cho biết cháu rất bình thường, không có biểu hiện gì.
Nhiều khi ra chơi cháu không đi chơi mà còn nói chuyện với cô giáo.
Chủ nhiệm lớp 1 2.
Theo cô giáo chủ nhiệm lớp 3, cháu không có biểu hiện gì khác.
Cháu vẫn vào học online đúng giờ, vẫn làm bài tập đầy đủ.
Trong quá trình học online, cô giáo không phát hiện được dấu hiệu.
Hay biểu hiện gì nghi ngờ từ cháu A bởi rất đông học sinh.
Cô giáo chỉ có thể nhìn được mặt các con, không thể nhìn toàn thân.
Nên cũng khó phát hiện.
Hơn nữa, cháu vẫn tham gia học bình thường.
Hoặc dù có chuyện gì đi chăng nữa, cháu cũng không dám nói với cô giáo.
Vì có phụ huynh kế bên lại có sự dọa nạt, cô Hương phân tích.
Cô Hương cho biết thêm họp phụ huynh ở trường cả năm lớp 2 là bố cháu đi họp.
Đầu năm lớp 2 là cả bố và dì ghẻ đều đi họp.
Khi họp phụ huynh thì phụ huynh cũng không trao đổi nhiều với giáo viên.
Do A ngoan ngoãn, cũng không phải là học sinh cá biệt mà phải trao đổi nhiều.
Không hiểu sao lại đối xử với cháu như vậy, cháu xinh xắn dễ thương.
Không hiểu nổi gia đình sao lại vậy.
Mà lại là gia đình trí thức. Thật đau xót, cháu là đứa con ngoan chứ không phải là hư lì.
Thường xuyên phiền lòng người khác mà khiến phụ huynh phải bực tức.
Không kiềm chế được rồi có hành động đánh hay chửi mắng.
Nhưng hành động đó có cũng chỉ là bộc phát và nhanh chóng, chứ không phải như trường hợp của A.
Theo tôi biết là đã kéo dài. Người bố quá vô tâm, vô trách nhiệm.
Nếu không thương cháu sao lại giành quyền nuôi con làm gì?
Không biết ở nhà cháu thế nào, chứ ở trường cháu là học sinh biết vâng lời.
Không hiểu sao lại nhẫn tâm ra tay với cháu trong suốt 30 phút như vậy.
Các thầy cô, cả giáo viên chủ nhiệm khi nghe tin đều bàng hoàng và rất sốc.
Cô Hương chia sẻ. Hiệu trưởng trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng cho biết.
Hiện nhà trường đã báo cáo vụ việc lên phòng giáo dục và đào tạo quận 1.
Và chờ thông tin từ cơ quan điều tra.
Nhà trường cũng theo dõi sát vụ việc, liên hệ với mẹ ruột để có những thông tin cụ thể.
Qua sự việc này, trường cũng chỉ đạo các giáo viên tăng cường quan sát.
Quan tâm đến học sinh nhiều hơn, giáo dục các con cách bảo vệ mình.
Trước bạo lực, những mối nguy hại và phải nói ngay cho giáo viên chủ nhiệm biết.
Khi có sự bất thường, bị người khác cố ý gây tổn thương, ngược đãi, chửi mắng.
Thưa quý vị, cháu VA mới 8 tuổi đã phải chịu quá nhiều nỗi đau.
Từ việc thiếu đi tình thương trọn vẹn khi bố mẹ ly dị đến những trận đòn roi của mẹ kế.
Sự ra đi của bé có lẽ cũng là một sự giải thoát khỏi hiện thực.
Sự kết thúc của những nỗi đau dai dẳng cháu đã phải chịu đựng trong suốt thời gian qua.
Nhưng chắc chắn rằng một khi những hành động mất nhân tính này.
Chưa bị trả giá.
Bằng những bản án thích đáng.
Thì làn sóng phẫn nộ của dư luận sẽ chưa dừng lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị những thông tin mới nhất về vụ án trên.
Hãy chia sẻ video và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.